Tháng 8 về trời chuyển nắng sang thu, gió xin lay nhẹ thôi, đồng đội tôi vừa ngã xuống. Cơn mưa chiều tiến những chàng trai trẻ, để lại cho đời những đóa hoa thơm.
Vâng thưa quý vị, đó là một trong rất rất nhiều những dòng tâm sự được cộng đồng mạng chia sẻ nhiều giờ qua sau vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản tại Hà Nội.
Vâng, và sau khi giải cứu an toàn được 8 người dân thì ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiếp tục quay lại dập lửa và tìm kiếm nạn nhân thì trần nhà sập xuống và các anh đã anh dũng hy sinh.
Sự ra đi của các anh là mất mát to lớn đối với gia đình, lực lượng công an và để lại dấu ấn sâu đậm trong trái tim mỗi người dân.
Trong số 3 cán bộ chiến sĩ hy sinh, có hai người đang ở độ tuổi còn rất trẻ, độ tuổi đẹp nhất cuộc đời với biết bao dự định, ước mơ.
Và ít ai biết rằng, trong buổi sáng cùng ngày hôm đó, chính những người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy công an quận Cầu Giấy đã dập tắt thành công và cứu sống hai người dân trong một đám cháy khác cũng ở phường Quan Hoa.
Nhưng trong đám cháy buổi chiều, khi chiến đấu với giặc lửa một lần nữa, các anh đã anh dũng hy sinh.
Rất nhiều bình luận từ cư dân mạng cùng chia sẻ về sự mất mát này.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giữa thời bình mà phải hy sinh.
Tôi không muốn tin điều đó là sự thật.
Vô cùng thương tiếc, chia buồn với gia đình các chiến sĩ.
Các anh thật tuyệt vời làm sao.
Nghe tin mà lòng nặng trĩu.
Trong cuộc đời, ai cũng muốn được sống vì họ không chỉ có một mình mà còn có gia đình, vợ con, cha mẹ phía sau.
Chẳng ai muốn ra đi khi đang thực hiện nhiệm vụ cả.
Thành kính chia buồn cùng gia đình các anh.
Các anh đã hy sinh thật anh dũng.
Để bảo vệ cuộc sống của người dân.
Đọc tin mà rớt nước mắt.
Đau đớn và xót xa vô cùng.
Những người lính đã anh dũng hy sinh để đổi lấy sự bình yên cho nhân dân.
Cảm ơn các anh rất nhiều.
Ai qua Quan Hoa chiều nay xin nhẹ bước chân.
Thắp một nén nhang gửi người vừa ngã xuống.
Một chút lắng lòng thôi giữa dòng đời xuôi ngược.
Xót thương cuộc đời.
Những người đã hy sinh.
Tháng 8 về.
Trời chuyển nắng sang thu.
Gió xin lay nhẹ thôi.
Đồng đội tôi vừa ngã xuống.
Cơn mưa chiều tiễn những chàng trai trẻ.
Để lại cho đời những đóa hoa thơm.
Dũng cảm, khéo léo băng mình qua biển lửa cứu người bị nạn, cứu tài sản.
Lặn lộn trong mưa gió giúp đỡ người dân trong các đợt bão lũ.
Ngâm mình dưới đáy hồ sâu, buốt lạnh.
Suốt ngày đêm tìm kiếm thi thể nạn nhân.
Những người chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn trong tâm thế sẵn sàng cống hiến, hy sinh.
Bất chấp nguy hiểm, khó khăn, thách thức.
Để thực hiện sứ mệnh phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Chính vì lẽ đó.
Người dân khắp mọi miền đất nước.
Vẫn sẽ luôn ghi nhớ, biết ơn.
Sự cống hiến và hy sinh của các chiến sĩ.
Cảm ơn các đồng chí đã có trách nhiệm với công việc.
Vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Chúc các đồng chí thật nhiều sức khỏe.
Và luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đảng và Nhà nước đã giao.
Người dân chúng tôi sẽ không bao giờ quên.
Sự anh dũng xả thân cứu người của các chiến sĩ.
Giữa thời bình này.
Tuy đã có những người phải hy sinh.
Nhưng các anh chính là người thắp lên những ngọn lửa.
Truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ noi gương về sự dũng cảm.
Bữa cơm trưa bỏ dở.
Vì tiếng còi hú vang.
Vội khoác áo đồng phục.
Đội chiếc mũ chống lửa.
Lao vào trận chiến kia.
Thật xúc động.
Trước những hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân quên mình.
Xả thân chiến đấu với giặc lửa, giặc lũ.
Các chiến sĩ sẽ luôn sống mãi trong tim người dân chúng tôi.
Mang trên vai trọng trách.
Thức cho dân ngủ ngon.
Gác cho dân vui chơi.
Là thanh bảo kiếm.
Bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Lực lượng công an.
Đã không quản ngại khó khăn gian khổ.
Đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm.
Có những chiến công vang dội.
Được nhân dân ngợi ca.
Nhưng cũng có những hy sinh thầm lặng.
Không phải ai cũng biết.
Khi Tổ quốc gọi tên.
Khi nhân dân cần giúp đỡ.
Dù thời chiến.
Hay thời bình.
Dù có khó khăn gian khổ.
Lớp lớp thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng công an.
Luôn sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ.
Tự nguyện dâng hiến.
Hy sinh vì Tổ quốc.
Vì nhân dân.
Hãy chia sẻ suy nghĩ.
Quan điểm của bạn.
Về những cống hiến.
Hy sinh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân.